Tại trụ sở tòa soạn báo Nhân dân đã diễn ra buổi họp báo giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 30.
Tranh Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm hai nghìn.
Đây là giải đấu uy tín truyền thống qua 36 năm theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm 1983 đến nay.
Giải năm nay có sự tham gia của 148 động viên đến từ 16 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Giải thi đấu quy tụ đầy đủ các vận động viên đỉnh cao trong cả nước sẽ góp phần động viên thúc đẩy phong trào tập luyện thể thao nói chung.
Bóng bàn nói riêng của cả nước và tỉnh Khánh Hòa.
Qua đó kiểm tra đánh giá chất lượng vận động viên, công tác huấn luyện đào tạo các vận động viên nói chung và các vận động viên xuất sắc nói riêng của cả nước.
Đồng thời tuyển chọn các vận động viên cho đội tuyển quốc gia tham dự SEA Games 30 và các giải quốc tế trong năm 2024.
Bên cạnh 7 bộ huy chương, mỗi bộ có một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba, được trao theo quy định của Tổng cục Thể dục Thể thao và Liên đoàn bóng bàn Việt Nam.
Báo Nhân dân và đơn vị đồng hành chính là công ty cổ phần phân bón dầu khí Cà Mau cũng trao tặng hai giải triển vọng dành cho hai vận động viên trẻ nam nữ xuất sắc nhất.
Cùng hai tặng thưởng cho địa phương đăng cai tổ chức giải và địa phương tích cực xây dựng phong trào thi đấu bóng bàn.
Để động viên các nữ vận động viên trẻ tham gia giải, ban tổ chức sẽ tiếp tục tổ chức bầu chọn Hoa khôi giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.